Vào tối ngày 30 tháng 11, một vụ sạt lở núi nghiêm trọng vừa xảy ra ở tỉnh Đắk Lắk.
Làm đất đá đổ xuống và vùi lấp một đoạn quốc lộ 26, đoạn qua huyện Mờ Đrắc.
Khiến tuyến giao thông huyết mạch giữa Đắk Lắk và Khánh Hòa bị tắc nghẽn.
Theo ước tính, khoảng 1.000 mét khối đất đá từ quả núi đổ xuống vùi lấp một đoạn quốc lộ 26.
Ngay sau khi phát hiện vụ việc, lực lượng cảnh sát giao thông của công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, tổ chức chốt chặn cấm xe cộ qua lại.
Và điều tiết hướng dẫn người dân tham gia giao thông quay đầu về tuyến hướng khác.
Đến 21 giờ cùng ngày, tại hiện trường trời vẫn mưa rất lớn nên quá trình khắc phục thông tuyến gặp rất nhiều khó khăn.
Cũng ngay trong đêm 30 tháng 11, Ủy ban Nhân dân huyện Mờ Rắc đã triệu tập một cuộc họp khẩn.
Để lên phương án san ủi thông tuyến.
Quốc lộ 26 là tuyến giao thông độc đạo nối liền hai tỉnh Đắk Lắk và Khánh Hòa.
Nên hàng ngày lượng xe khách và xe tải chở hàng hóa, nông sản đi lại hai tỉnh là rất lớn.
Hiện nay các ngành chức năng của tỉnh Đắk Lắk đang huy động tối đa các phương tiện cơ giới.
Để xúc đất đá san gạt khối lượng đất đá sạt trượt ngay trong đêm.
Phấn đấu thông đường trở lại trong thời gian sớm nhất.